Sau khi cập cảng Hải Phòng vào tháng 10 năm 2020, những bộ phận của chiếc máy đào hầm.
Tunnel Boring Machine TBM đầu tiên của tuyến đường sắt đô thị số 3, đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Tiếp tục được vận chuyển dần tới công trường ga ngầm S9 Kim Mã trong tháng 11.
Và lắp ghép từng phần trong tháng 12 này.
Máy đào hầm TBM của tuyến số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội là một cỗ máy lớn.
Với nhiều bộ phận phức tạp như đầu cắt, khiên đào, tay trộn, buồng điều áp.
Xi lanh đẩy, hệ thống vận chuyển đất thải.
Để có thể đưa máy xuống lòng đất ở ga ngầm S9 Kim Mã.
Ban quản lý đô thị đường sắt và các nhà thầu đã thực hiện phương pháp vận chuyển đường bộ.
Rồi dùng cần cẩu nặng 500 tấn đưa dần từng bộ phận xuống tầng đáy của ga để lắp ráp.
Dự kiến công tác lắp đặt máy TBM thứ nhất sẽ hoàn thành vào giữa tháng 1 năm 2021.
Sau đó kiểm tra và chạy thử trong khoảng 2 tuần.
Lãnh đạo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết.
Đến nay, tiến độ triển khai thi công đoạn ngầm của dự án tuyến đường sắt đô thị số 3.
Đoạn Nhổn ga Hà Nội vẫn đang bám sát kế hoạch.
Phấn đấu thời gian kiểm tra và chạy thử máy sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán 2023.